Tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào 1 triệu liều vaccine ngừa COVID-19. Tại hội đàm, hai bên tập trung trao đổi về các biện pháp nâng tầm trụ cột hợp tác kinh tế cho tương xứng với quan hệ đặc biệt của hai nước.
Nhất trí đẩy mạnh kết nối hai nền kinh tế, trong đó có kết nối hạ tầng cơ sở cứng và mềm.
Đặc biệt là các dự án giao thông đường bộ, nhất là cao tốc Hà Nội Viêng Chăn, đường sắt và đường không cảng biển.
Nhất là cảng Vũng Áng, Hà Tĩnh, giúp Lào thực hiện thành công mục tiêu trở thành trung tâm logistics ở khu vực và có kết nối ra biển, đại dương.
Hai bên nhất trí phối hợp triển khai hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận về hợp tác kinh tế, giải quyết các khó khăn vướng mắc.
Về đề xuất các cơ chế chính sách mới phù hợp với tính chất đặc thù của quan hệ Việt Nam Lào.
Tạo lập hành lang pháp lý ổn định và minh bạch, môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước.
Giúp giải phóng nguồn lực, thúc đẩy hợp tác thương mại, đầu tư, đồng thời tăng cường phối hợp, huy động nguồn lực từ các đối tác quốc tế.
Phù hợp để bổ trợ cho các chương trình, dự án hợp tác giữa hai nước, cũng như trực tiếp đầu tư kinh doanh tại Lào.
Đồng thời, nhất trí tiếp tục nâng cao chất lượng hợp tác giáo dục đào tạo, trong đó hai bên ưu tiên hợp tác phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Và đào tạo cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp, tăng cường giao lưu về văn hóa, thể thao và du lịch, thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp sạch.
Thương mại điện tử, chuyển đổi số và đổi mới sáng tạo.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục phối hợp duy trì lập trường chung của ASEAN trong các vấn đề chiến lược có liên quan đến hòa bình và ổn định của khu vực.
Trong đó có vấn đề Biển Đông.
Sau hội đàm, Thủ tướng Chính phủ hai nước đã chứng kiến lễ ký và trao đổi 8 văn kiện hợp tác trong các lĩnh vực an ninh, biên giới.
Kinh tế, ngân hàng, giáo dục, y tế, năng lượng điện giữa các bộ ngành hai nước.
Trong đó, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Lào đã ký kết hợp tác triển khai Hiệp định Hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào năm 2022.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, thay mặt lãnh đạo cấp cao hai nước Việt Nam và Lào, Thủ tướng Phạm Minh Chính và Thủ tướng Lào Phan Kham Vi Pha Vanh.
Đã chính thức phát động năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam hai nghìn.
Với nhiều hoạt động trang trọng ý nghĩa sẽ được tổ chức nhằm góp phần đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục sâu rộng về lịch sử quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Để các tầng lớp nhân dân hai nước, đặc biệt là thế hệ trẻ, hiểu sâu sắc hơn về mối quan hệ thủy chung trong sáng giữa hai đảng, hai nhà nước.
Vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, tình đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi làm việc với Trung tướng Thong Lech Vang Nò Mệch.
Thứ trưởng Bộ Công an Lào đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam. Cùng dự buổi làm việc có đại diện lãnh đạo một số đơn vị trực thuộc hai bộ.
Thời gian qua, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào đã không ngừng được tăng cường, củng cố và phát triển.
Đóng góp quan trọng trong công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội của hai nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, sau khi Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào ký văn bản bổ sung kế hoạch hợp tác năm 2024.
Và bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống ma túy vào tháng 8 năm 2021 tại thủ đô Viên Chăn, Bộ Công an Việt Nam đã xây dựng kế hoạch chỉ đạo các đơn vị thực hiện.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bộ tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường trao đổi thông tin về tội phạm ma túy liên quan đến hai nước.
Thông tin về các đường dây, tụ điểm phức tạp, đối tượng truy nã về ma túy đang lẩn trốn tại Lào và mở rộng ra cả khu vực Tam Giác Vàng.
Xây dựng kế hoạch triển khai đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công chấn áp tội phạm về ma túy trên tuyến biên giới Việt Nam Lào, phối hợp tuần tra kiểm soát để phòng ngừa tội phạm.
Thống nhất việc tổ chức hội nghị song phương cấp bộ trưởng giữa hai bộ về hợp tác phòng chống ma túy, tạo điều kiện thuận lợi cho công an các tỉnh giáp biên hai nước.
Triển khai xây dựng trụ sở làm việc cho công an bản Giáp Biên hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng nhấn mạnh, hiện Bộ Công an đã đưa vào chính thức vận hành hiệu quả hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất.
Cấp và quản lý căn cước công dân, đồng bộ hệ thống và cấp mã số định danh cho công dân toàn quốc.
Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ Bộ Công an Lào trong quá trình triển khai nghiên cứu, triển khai xây dựng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cấp căn cước công dân tại Lào.
Thứ trưởng Thong Lech Mang Nà Mệch đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam thời gian qua, đặc biệt trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đồng thời tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an hai nước Lào, Việt Nam sẽ ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, phục vụ thiết thực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của mỗi quốc gia.
Chuyên nghiệp Cúp Hoa Lư năm 2022 sẽ là những cuộc tranh tài thú vị sau một thời gian dài bóng đá đóng băng do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Và được xem là giải đấu giúp các câu lạc bộ cọ sát, thử nghiệm nhân sự và đội hình hướng đến mùa giải mới.
Công an tỉnh Thanh Hóa ngày hôm nay đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2021.
Triển khai nhiệm vụ và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2021, công tác phòng chống tội phạm được công an các đơn vị địa phương triển khai quyết liệt và đạt kết quả cao.
Kéo giảm 5,7% số vụ phạm tội về trật tự xã hội, tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt 78,8%.
Đã điều tra khám phá nhiều chuyên án lớn, được lãnh đạo Bộ Công an biểu dương toàn quốc.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận những thành tích của Công an tỉnh Thanh Hóa đã đạt được.
Đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Thanh Hóa phải tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2022 và những năm tiếp theo.
Bám sát nhiệm vụ chính trị của địa phương để cụ thể hóa thành các chương trình, kế hoạch hành động.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, Công an tỉnh Thanh Hóa phải tập trung chỉ đạo, làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, sẵn sàng ứng phó hiệu quả với các mối đe dọa an ninh phi truyền thống.
Làm tốt công tác điều tra cơ bản, công tác phòng ngừa tội phạm, triệt tiêu các điều kiện nảy sinh tội phạm.
Tiếp tục làm tốt, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, rõ nét trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng gắn với cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhì cho hai cá nhân.
Trao huân chương chiến công hạng ba cho hai cá nhân, trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho hai tập thể, năm cá nhân.
Trao tặng cờ thi đua của Bộ Công an cho 4 tập thể.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày 11 tháng 1 năm 2002, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương ban hành quyết định thành lập cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương trực thuộc Đảng ủy Công an Trung ương.
Sự ra đời của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đánh dấu bước phát triển mới của lực lượng kiểm tra Đảng trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Góp phần tăng cường sức chiến đấu cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ làm công tác kiểm tra Đảng trong lực lượng công an nhân dân.
Trải qua 20 năm xây dựng và trưởng thành, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương luôn xứng đáng là đơn vị tham mưu chiến lược về công tác kiểm tra, giám sát.
Là cơ quan chuyên môn nghiệp vụ về công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thực tiễn đã chứng minh công tác kiểm tra giám sát là một nội dung quan trọng trong công tác xây dựng Đảng, đó vừa là một chức năng, vừa là phương thức lãnh đạo quan trọng của Đảng.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói.
Muốn lãnh đạo tốt thì phải kiểm tra, không kiểm tra thì coi như không lãnh đạo.
Vì thế, nếu người làm công tác kiểm tra mà khéo thì về sau khuyết điểm nhất định bớt đi, giám sát khéo thì bao nhiêu khuyết điểm lòi ra hết.
Tư tưởng đó của Bác luôn là kim chỉ nam đối với các cán bộ cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương trong việc thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình.
Người làm công tác kiểm tra là phải có tâm và có tầm.
Thể hiện đó là phải.
Đáp ứng được những cái yêu cầu về mặt phẩm chất, đạo đức, lập trường, tư cách cũng như là cái kiến thức và nghiệp vụ công tác chuyên môn, phương pháp công tác cũng như là cái khả năng để mà tiếp cận đối với lại các cái công việc.
Đối tượng của công tác kiểm tra đó là các tổ chức đảng và cán bộ đảng viên trong Công an Nhân dân.
Và vì vậy đều là những đồng chí đồng đội của mình.
Đều có những cái được đào tạo cơ bản, có những cái trình độ và khả năng công tác cao, cho nên là muốn làm được công tác kiểm tra thì anh phải nắm rất vững đối với chuyên môn cũng như là cái nghiệp vụ của công tác ở trong ngành nói chung, và đồng thời nữa là với công tác kiểm tra.
Thời gian qua, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tham mưu Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tiến hành kiểm tra giám sát hàng chục nghìn lượt tổ chức đảng và đảng viên.
Đặc biệt, đã tham mưu Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ do cấp ủy giao, giúp cấp ủy kiểm tra việc lãnh đạo chỉ đạo thực hiện các nghị quyết của Trung ương.
Qua công tác kiểm tra giám sát đã phát hiện những sơ hở, thiếu sót trong hoạt động nghiệp vụ và thực hiện quy chế, quy trình công tác quản lý cán bộ để có biện pháp chấn chỉnh, sửa chữa, khắc phục, làm trong sạch và củng cố đoàn kết nội bộ, giữ vững kỷ cương, kỷ luật của Đảng.
Quán triệt phương châm giám sát phải mở rộng, kiểm tra phải có trọng tâm, trọng điểm.
Cơ quan Ủy ban kiểm tra cũng đã chủ động giúp Ủy ban kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Ban hành và triển khai thực hiện nhiều cái kế hoạch kiểm tra giám sát chuyên đề, kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm, trong đó mở rộng địa bàn, tập trung kiểm tra giám sát ở những địa bàn phức tạp.
Nhiều đơn thư phản ánh nội dung.
Về những vi phạm hoặc là nội bộ có thiếu đoàn kết, dễ nảy sinh tham nhũng, lãng phí tiêu cực và tăng cường cái nội dung kiểm tra giám sát.
Nhất là kiểm tra giám sát việc chấp hành, kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm trong lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện các cái chủ trương đường lối của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Qua đó đã giúp cho nhiều cấp ủy, tổ chức đảng, đảng viên kịp thời uốn nắn sửa chữa khuyết điểm, không để vi phạm nhỏ trở thành vi phạm lớn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát đã trải qua không ít khó khăn, luôn bị tác động áp lực từ nhiều phía.
Tuy nhiên, đội ngũ cán bộ trong cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã phấn đấu không ngừng, làm việc với tinh thần trách nhiệm cao, thận trọng, khách quan, tôn trọng sự thật, kiên trì giáo dục thuyết phục, kiên quyết và thẳng thắn đấu tranh bảo vệ lẽ phải.
Với một nhiệm vụ xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh. Sau khi Bộ.
Bộ trưởng Bộ Công an quyết định thành lập 69 cơ quan Ủy ban kiểm tra Đảng ủy công an các đơn vị địa.
Phương, hệ thống cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân đã được kiện toàn, thống nhất, xuyên suốt từ bộ đến.
Các cái đảng bộ trực thuộc Đảng bộ Công an Trung ương và công an các tỉnh thành phố.
Theo đó thì cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương có trách nhiệm giúp cho Bộ trưởng thống nhất quản lý, hướng dẫn nghiệp vụ và nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả công tác kiểm tra giám sát trong Công an nhân dân.
Và xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra các cấp trong Công an nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật của Đảng nói chung và trong Công an Nhân dân nói riêng.
Là một nhiệm vụ có tính đặc thù, có thể nói đây là lĩnh vực có nhiều khó khăn, nhạy cảm, liên quan trực tiếp đến uy tín, danh dự của các tổ chức đảng và đảng viên.
Để đáp ứng tốt hơn nữa cái yêu cầu nhiệm vụ trong thời gian tới, Đảng ủy, lãnh đạo cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương sẽ tập trung quan tâm lãnh đạo, bồi dưỡng, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương để tương xứng đáp ứng cái yêu cầu nhiệm vụ, xứng đáng là cơ quan tham mưu chiến lược của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật của Đảng.
Hiện nay, khi đất nước ta bước vào giai đoạn cách mạng mới.
Vị trí và vai trò của công tác kiểm tra giám sát lại càng được coi trọng bởi chỉ có làm tốt công tác này thì việc thực hiện đường lối chính sách mới được hoàn thiện.
Và cũng chỉ khi nào thực hiện tốt công tác kiểm tra giám sát thì mọi chức năng lãnh đạo của Đảng mới được hoàn thiện.
Phát huy truyền thống ngành kiểm tra Đảng, 20 năm qua, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã không ngừng củng cố và phát triển.
Góp phần xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ra cáo trạng truy tố Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và 13 bị can trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mác House 2000 Canada.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh thành phố khác và Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Đồng thời, phân công Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội thực hiện quyền công tố, kiểm sát xét xử sơ thẩm vụ án theo quy định pháp luật.
Trong đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và hai bị can Nguyễn Việt Hùng sinh năm 1956, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Lê Đình Thanh, sinh năm 1982, nguyên công chức Cục Hải quan tp Hcm, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 285 khoản 2 Bộ Luật Hình sự.
Năm 1999. Hai bị can Phạm Hồng Châu sinh năm 1957, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Nguyễn Thị Thu Thủy, sinh năm 1976, nguyên Phó trưởng phòng Quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại điều 281 khoản 2 Bộ luật Hình sự.
Năm 1999. 9 bị can khác bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa.
Bệnh theo quy định tại điều 157 khoản 4 Bộ luật Hình sự năm một nghìn.
Viện kiểm sát xác định trong vụ án này, bị can Trương Quốc Cường với vai trò khi đó là Cục trưởng Cục Quản lý Dược.
Phó Chủ tịch thường trực được Chủ tịch ủy quyền điều hành hội đồng xét duyệt thuốc.
Đã thực hiện không đúng, không đầy đủ trách nhiệm được giao, thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động.
Của nhóm chuyên gia thẩm định và bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp.
Dẫn đến hậu quả 6 trên 7 loại thuốc giả nhãn mác Heo 2000 được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam.
Với trị giá hơn 148 tỷ đồng.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên án vụ án mua bán rẻ 9 triệu cổ phần của công ty cổ phần phát triển.
Nam Sài Gòn Sadeco cho công ty Nguyễn Kim đối với bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm nhiệm kỳ 2015-2020 và 19 bị cáo có liên quan.
Ông Tất Thành Cang lãnh 10 năm tù. Hình phạt này thấp hơn mức 12 đến 14 năm tù từ Viện Kiểm sát đề nghị trước đó.
Bị cáo Tề Trí Dũng, cựu tổng giám đốc, thành viên Hội đồng thành viên IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco bị tuyên án 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, 9 năm tù về tội tham ô tài sản.
Tổng hình phạt cho cả hai tội là 20 năm tù. Bị cáo Hồ Thị Thanh Phúc, cựu tổng giám đốc.
Sadeco lĩnh 9 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, 7 năm tù về tội tham ô tài sản, tổng hình phạt cho cả hai tội là 16 năm tù. Ngày 8 tháng
Tháng 1, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen.
Và tặng thưởng các lực lượng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.
Công an tỉnh Điện Biên, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Ubnd tỉnh tặng thưởng bằng khen cho 3 tập thể, 10 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong đấu tranh triệt phá chuyên án bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ 99 bánh heroin, 1 kg ma túy đá.
Trước đó, qua công tác trinh sát, lực lượng chức năng phát hiện một đường dây mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia với số lượng lớn do một nhóm đối tượng.
Người dân tộc Mông trú tại huyện Điện Biên Đông và huyện Điện Biên tổ chức thành đường dây khép kín.
Để đưa ma túy từ Lào về Việt Nam bằng đường bộ qua Điện Biên để mang sang nước thứ ba tiêu thụ.
Các đối tượng liên hệ với nhau qua cái mạng Zalo, Facebook từ trong nước sang nước ngoài như Lào, Myanmar, Thái Lan.
Sau đó thì chúng điều chuyển vận chuyển ma túy từ Lào, Myanmar về địa bàn giáp biên của chúng ta.
Sau đó thì chúng thuê các đối tượng trẻ tuổi mà người dân tộc giáp biên để vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới về biên giới bên này biên giới.
Sau đó rồi chúng lại tiếp tục như là thuê nhóm đối tượng khác vận chuyển ma túy về cái nơi tập kết để vận chuyển đi các tỉnh hoặc là các nước thứ ba tiêu thụ.
Thường thường là những cái phương tiện mà chúng sử dụng là cái phương tiện mà mua ở các cái chợ cũ như là hiệu cầm đồ mua hoặc là những ô tô những cái chợ cũ mà chúng không đắp sang tên đổi chủ mà chúng.
Chỉ dùng cái hợp đồng như là mua bán, việc đó là nó cũng rất khó khăn cho công tác điều tra để phát hiện.
Ngày 5 tháng 12 năm 2021, ban chuyên án nhận được thông tin Lầu A Dua cùng đồng bọn sẽ vận chuyển một khối lượng lớn ma túy trên hai xe ô tô từ Điện Biên Đông sang Lào Cai để tiêu thụ.
Các tổ công tác chia thành nhiều mũi tiến hành chốt chặn bắt giữ các nhóm đối tượng.
Tại khu vực bản Lao, xã Xuân Lao, huyện Mường Ảng, các đối tượng điên cuồng tăng tốc lao thẳng xe ô tô vào tổ công tác và chỉ chịu bỏ xe.
Lại bìa rừng để tẩu thoát khi cả hai lốp xe không còn hơi để chạy.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng phong tỏa các tuyến đường giao thông và cử trinh sát phối hợp với phòng ma túy công an tỉnh là nắm tình hình trong các khu dân cư.
Phối hợp với chính quyền địa phương tuyên truyền vận động người dân tham gia tố giác tội phạm và cung cấp thông tin giúp đỡ lực lượng công an trong truy bắt đối tượng.
Sau gần 2 giờ đồng hồ bao vây toàn bộ khu rừng, các đối tượng lẩn trốn và dọc tuyến đường.
Có thể thoát thân của các đối tượng.
Các lực lượng đã bắt giữ được Lầu A Dia, còn đối tượng Lầu A Sò đã điên cuồng dùng dao đe dọa và sẵn sàng chống cự đến cùng với lực lượng vây bắt.
Xét tình thế cấp bách, quyết không để đối tượng lợi dụng địa hình trốn thoát và để tránh thương vong, giữ an toàn cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Lực lượng công an đã buộc phải nổ súng bắn chỉ thiên và bắn chấn áp.
Chúng tôi đã huy động gần 400 chiến sĩ thuộc các lực lượng công an, hải quan, biên phòng và lực lượng dân quân.

Đến 19 h 30 phút ngày 7 tháng 12, khi phát hiện đối tượng Lầu A Dua từ trên rừng đi xuống khu vực bản Phiêng Pẻn, xã Mường Mùn để nhận thực phẩm tiếp tế, các mũi quân đã khống chế bắt giữ thành công đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi cùng nhau thực hiện hành vi mua ma túy từ khu vực biên giới về Việt Nam.
Các đối tượng đã sử dụng hai xe bán tải để cất giấu trên 35 kg ma túy, bao gồm 99 bánh heroin và 1 kg ma túy đá để mang sang Lào Cai tiêu thụ.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục chỉ đạo quyết liệt thực hiện giai đoạn 2 của chuyên án và ra quyết định truy nã những đối tượng còn lại.